Nhiều hộ dân ở thôn Thèn Nưa, Thèn Trồ, thị trấn Phong Thổ, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu đang hết sức bức xúc do nước thủy điện Nậm Na Hai dâng đã khiến cho rất nhiều ruộng nương bị ngập và không thể canh tác được.
Mặc dù đã nhiều lần kiến nghị nhưng đến nay người dân vẫn chưa nhận được hỗ trợ đền bù.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là diện tích gần 2 hectare ruộng nương của gia đình chị Hồ Thị Mí, thôn Thèn Nưa, thị trấn Phong Thổ đã canh tác sản xuất gần 20 năm nay.
Thu nhập của gia đình chủ yếu dựa vào trồng ngô và một số cây trồng khác trên diện tích này.
Nhưng sau khi thủy điện Nậm Na 2 đưa vào vận hành, khai thác, nước đã dâng lên làm sạt lở và ngập gần hết đất nương, khiến gia đình chị Mí thiếu đất sản xuất.
Cuộc sống gặp nhiều khó khăn.
Bọn em cũng làm nương từ cái năm 94 đến bây giờ.
Là cái hồi đấy là bố mẹ của em còn ở là bố mẹ cũng đã làm ở đấy.
Thì là bây giờ bố mẹ mất rồi.
Bây giờ bọn em cũng vẫn cứ giữ đất, vẫn cứ làm nương ở đây.
Bây giờ cái đất nương của em này sạt lở là tập đoàn Hưng Hải ấy, nó làm cái thủy điện này lên.
Thế là đất nhà em cũng sạt lở rất nhiều.
Thế là bọn em cũng làm đơn kiến nghị đến sang thị trấn, đi gửi bên thị trấn ấy cho thị trấn nó gửi sang tập đoàn Hưng Hải.
Nhưng mà tập đoàn Hưng Hải cũng chả thấy nói năng gì.
Không chỉ riêng hộ gia đình chị Mí mà hàng chục hộ gia đình khác.
Ở ba thôn bản Thèn Nưa, Thèn Trồ và Triềng Na cũng nằm trong tình trạng tương tự.
Về cái nước dâng thủy điện đấy của Nậm Na 2 đấy là ảnh hưởng rất là lớn đối với các thôn.
Có cả thôn Thèn Trồ, Thèn Nưa và Triềng Na.
Nhưng mà quan trọng là ở trong thôn Thẻ Nưa chúng tôi đấy là hiện tại đang bị xói mòn dần dần.
Một cái phần diện tích của đất ruộng ấy bây giờ đang sạt lở.
Chúng tôi cũng đã kiến nghị lên cấp trên rồi.
Nhưng mà đến bây giờ vẫn chưa thấy khắc phục ạ.
Bị thiệt hại, các hộ dân nói trên đã nhiều lần làm đơn kiến nghị đến chính quyền thị trấn.
Và đơn vị quản lý vận hành thủy điện mong được giải quyết hỗ trợ đền bù.
Nhưng đến nay người dân vẫn chưa nhận được bất cứ khoản hỗ trợ đền bù.
Hay câu trả lời nào của các đơn vị liên quan.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thị trấn Phong Thổ cho biết.
Sau khi nhận được phản ánh của người dân, thị trấn đã cử người đến xác minh hiện trường.
Đồng thời gửi công văn đến công ty trách nhiệm.

Và Công ty Cổ phần Quản lý Vận hành Thủy điện Tây Bắc đề nghị giải quyết cho người dân.
Tuy nhiên, phía công ty trách nhiệm xây dựng Hưng Hải, đơn vị chủ đầu tư thủy điện Nậm Na 2.
Lại cho rằng chưa nhận được đơn đề nghị của dân và công văn của Ủy ban nhân dân thị trấn Phong Thổ.
Chuyển đến về vấn đề này.
Cái đơn của dân thì thực ra là công ty chưa nhận được, cũng như là cái văn bản của thị trấn Phong Thổ ấy.
Văn bản ngày mùng 6 tháng 10 thực ra là công ty không có nhận được cái văn bản đấy.
Quả bóng trách nhiệm giữa doanh nghiệp và chính quyền địa phương cứ đá qua đá lại cho nhau.
Còn ruộng nương của người dân thì đang từng ngày bị sạt lở do nước thủy điện dâng lên hạ xuống.
Thiết nghĩ chính quyền địa phương của tỉnh Lai Châu cần sớm vào cuộc xác định thiệt hại.
Và có hướng xử lý sai phạm trong đền bù và quy trình vận hành thủy điện Nậm Na 2.